bên cạnh đó phòng giáo dục và đào tạo phối hợp với các cơ quan chức năng
tiếp tục tăng cường kiểm tra công tác bán chú trên toàn địa bàn quận
Thực phẩm của các nhà cung cấp. Bên cạnh đó, Phòng Giáo dục và Đào tạo phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục tăng cường kiểm tra công tác bán trú trên toàn địa bàn quận. Thưa quý vị, bữa ăn học đường hay còn gọi là bữa ăn ở trường đóng vai trò rất quan trọng.
Nó cung cấp cho học sinh nguồn năng lượng để học tập và hoạt động.
Vì bữa ăn học đường là một bữa ăn liên quan trực tiếp đến sức khỏe của các em học sinh.
Nên việc nhà trường tuân thủ chế độ dinh dưỡng, vệ sinh an toàn thực phẩm là điều cực kỳ quan trọng.
Hy vọng rằng vụ việc tại trường tiểu học Đông Thọ sẽ sớm được làm sáng tỏ.
Để các em học sinh có được bữa ăn đảm bảo dinh dưỡng khi đến trường.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.